Hà Nội ghi nhận hơn 500 ca Covid-19 mới.
Hà Nội có hơn 500 ca mắc Covid-19 mới trong ngày 12 tháng 5, phân bố nhiều nhất tại Hà Đông và Đông Anh.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, từ 18 h ngày 11 tháng 5 đến 17 h ngày 12 tháng 5.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 509 ca mắc covid mười chín mới, gồm 142 ca cộng đồng và 367 ca đã cách ly.
Số ca mắc mới phân bố tại 135 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 105, Đông Anh 91, Long Biên 41, Thanh Xuân 29, Nam Từ Liêm 29.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay.
là một năm trăm chín mươi bốn bốn trăm bốn mươi bảy ca
Để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng theo kinh nghiệm sử dụng vaccine.
Của một số quốc gia và khuyến cáo của Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị tiếp tục khẩn trương triển khai tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên, đảm bảo hoàn thành trong quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid.
mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, đảm bảo an toàn, hiệu quả và hoàn thành việc tiêm cho trẻ.
Đủ điều kiện tiêm chủng trong quý 2 năm 2022 theo chỉ đạo của chính phủ.
Trong khi nhiều nước trên thế giới đang lo lắng vì các triệu chứng sau khi mắc COVID-19.
Thì tại Thái Lan, nhiều trường hợp dù đã tiêm đủ 3 mũi vaccine vẫn tử vong khi mắc bệnh.
Bộ trưởng Y tế Công cộng Anutin Charnvirakul cũng đã quyết định mở một cuộc điều tra.
Để tìm hiểu nguyên nhân tử vong của những ca này.
Tại cuộc họp của Ủy ban về các bệnh truyền nhiễm quốc gia vào ngày 11 tháng 5.
Ông Anutin Charnvirakul cho biết khoảng 7% trong số những người bị nhiễm COVID-19.
Sau khi tiêm đủ 3 mũi vaccine đã tử vong.
Ông cũng cho biết thêm, không có trường hợp tử vong nào được ghi nhận trong số những người đã được tiêm 4 mũi.
Phần lớn những trường hợp tử vong được ghi nhận ở những người cao tuổi và những người mắc bệnh mãn tính.
Ông Anutin kêu gọi nhóm nguy cơ cao.
Gồm những người từ 60 tuổi trở lên, những người mắc các bệnh nền và phụ nữ mang thai.
Hoàn thành liệu trình tiêm vaccine ngừa covid 19 và tiêm các mũi vaccine tăng cường.
Những đối tượng đã tiêm đủ hai liều vaccine trong năm ngoái được yêu cầu tiêm liều tăng cường để giảm nguy cơ tử vong.
Cuộc họp cũng thảo luận các biện pháp phòng chống COVID-19 trước thềm mở cửa trở lại các trường học.
Trên toàn quốc cho năm học mới vào ngày 17 tháng 5.
Bộ Y tế Công cộng và Bộ Giáo dục đã điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh khi quay lại trường học.
Hai bộ này cũng sẽ phối hợp triển khai tiêm vaccine cho nhóm học sinh nhỏ tuổi hơn.
Ông Anutin cho biết hơn 54% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã được tiêm liều vaccine đầu tiên.
Nhưng mới chỉ có 17% được tiêm liều vaccine thứ hai.
Vaccine Covovax của Ấn Độ vốn được quy định dành cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Hiện đã được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA Thái Lan chấp thuận cho nhóm trẻ em từ.

Cơ quan này cũng đã phê duyệt việc sử dụng vaccine Moderna cho trẻ em từ 6 tuổi.
Thay cho quy định dành cho trẻ em từ 12 tuổi trước đó.
Trả lời câu hỏi về nguồn cung cấp Favipiravir kháng virus, Bộ trưởng Anutin cho biết.
Tổ chức Dược phẩm Chính phủ Thái Lan GPO hoàn toàn có thể tự sản xuất loại thuốc này.
Với chi phí là 13 baht một viên hoặc 600 baht một liệu trình.
Thấp hơn nhiều so với thuốc Favipiravir nhập khẩu là 8.000 baht một liệu trình, 230 USD một liệu trình.
Ông Anutin khẳng định.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Thái Lan cũng sẽ nới lỏng một số quy định.
Để cho phép các bệnh viện tư nhân mua thuốc Monupiravir, hiện mới chỉ được cho phép sử dụng trong trường hợp khẩn cấp.
Các bạn thân mến, sau 3 năm chung sống với đại dịch,
Giờ đây nhiều người tỏ ra lo ngại khi cư dân mạng cho rằng Covid không đáng sợ, hậu Covid mới đáng sợ.
Số người đi khám hậu Covid nhiều tới nỗi nhiều bệnh viện đã có những bảng giá riêng cho loại dịch vụ này.
Nhiều nghiên cứu mới cũng chỉ ra rằng.
Những triệu chứng hậu Covid có thể tồn tại sau 2 năm.
Các bác sĩ thuộc Bệnh viện Hữu nghị Trung Nhật tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Đã tiến hành nghiên cứu và công bố trên tạp chí chuyên ngành The Lancet Respiratory Medicine.
Kết quả cho thấy sau 2 năm khi điều trị khỏi COVID-19.
Song hơn một nửa số bệnh nhân ở Vũ Hán, Trung Quốc vẫn gặp các triệu chứng như mệt mỏi, ngủ không sâu giấc.
Nghiên cứu khẳng định khả năng phục hồi hoàn toàn đối với những người trải qua làn sóng lây nhiễm đầu tiên dịch COVID-19.
Là khó xác định.
Điều này đồng nghĩa các bệnh nhân có sức khỏe yếu hơn cần được quan tâm nhiều hơn.
Nghiên cứu cũng cho thấy những khó khăn trong việc đối phó với hậu quả của Covid-19 trong bối cảnh hàng triệu người.
Trong đó có trẻ em và thanh thiếu niên phải vật lộn với các triệu chứng kéo dài.
Ảnh hưởng từ sức khỏe tâm thần đến khả năng làm việc và đóng góp đối với nền kinh tế.
Để đưa ra được kết luận trên, các nhà khoa học đã theo dõi 1.192 bệnh nhân mắc COVID-19 phải điều trị tại bệnh viện.
Jinyintan ở Vũ Hán hồi đầu năm 2020 kiểm tra sức khỏe vào các mốc 6 tháng, 12 tháng và 2 năm sau khi xuất hiện triệu chứng.
Độ tuổi trung bình của những người tham gia là 57 và trong đó có hơn 50% là nam giới.
Trong nghiên cứu, những người tham gia đã phải trải qua đánh giá khả năng đi bộ 6 phút, các bài kiểm tra trong phòng.
Thí nghiệm và trả lời bản câu hỏi về các triệu chứng sức khỏe tâm thần và chất lượng cuộc sống.
Một số người cũng được kiểm tra chức năng phổi.
Và chụp ảnh lồng ngực mỗi lần khám. Kết quả cho thấy thời gian cũng giúp giảm tổn thương phần nào.
Sau 6 tháng, 68% số người tham gia nghiên cứu thông báo gặp ít nhất một triệu chứng của hội chứng COVID-19 kéo dài.
Sau 2 năm, con số này giảm xuống còn 55%.
Các nhà khoa học dự định sẽ tiếp tục theo dõi các bệnh nhân mỗi năm một lần.
Các nhà khoa học khẳng định kết quả nghiên cứu đã nêu bật tầm quan trọng của việc nghiên cứu cơ chế phát triển của hội chứng COVID-19.
Kéo dài, cũng như thúc đẩy việc tìm ra phương pháp điều trị nhằm điều trị để quản lý hoặc giảm bớt tình trạng bệnh.
Tại Việt Nam cũng đang có nhiều người phải vật lộn với hội chứng Covid-19 kéo dài ngay từ bây giờ.
Trang bị cho mình những kiến thức về Covid-19 là điều cần thiết đối với mỗi người.
Nếu may mắn chưa mắc bệnh, hãy bảo vệ thật tốt bản thân bằng các biện pháp dinh dưỡng và thể thao.
Các bạn đã mắc bệnh nhớ luôn giữ gìn tâm lý tích cực, luyện tập thể thao mỗi ngày.
Mong rằng sẽ có các liệu pháp chữa trị hội chứng hậu Covid để mọi người có thể quay lại cuộc sống bình thường.
Bệnh viêm gan bí ẩn khiến nhiều phụ huynh có con nhỏ lo lắng suốt những ngày qua.
Các nhà nghiên cứu tại Mỹ đang tiếp tục truy tìm nguyên nhân của ca bệnh và trả lời câu hỏi tại sao các ca viêm gan cấp diễn ra nhanh chóng và khó kiểm soát tới vậy.
Phần lớn các ca mắc và tử vong vì viêm gan bí ẩn dưới 5 tuổi và vì chưa được tiêm vaccine COVID-19.
Tính đến tối ngày 12 tháng 5.
Tổ chức Y tế Thế giới đã ghi nhận 348 ca mắc tại 20 nước trên thế giới.
WHO cũng lưu ý còn 70 ca nghi nhiễm ở 13 quốc gia và vùng lãnh thổ khác đang chờ kết quả xét nghiệm.
Hiện đa phần các ca bệnh nhi này tập trung ở Vương quốc Anh với 160 ca.
Nhìn trên bản đồ thì hầu hết ca bệnh được ghi nhận ở châu Âu, tuy nhiên ở Đông Nam Á, Singapore và Indonesia đã ghi nhận những trường hợp mắc đầu tiên.
Trong đó, Indonesia xác định có tới 15 bệnh nhi mắc bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Indonesia công bố bệnh nhi thứ năm tử vong do bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Nâng tổng số ca tử vong đã được xác nhận vì căn bệnh này trên toàn cầu lên con số 10.
Tổ chức Y tế Thế giới tiếp tục ghi nhận thêm những ca mắc mới và đang đẩy nhanh các cuộc nghiên cứu về nguyên nhân gây bệnh.
Các trường hợp bệnh nhi mắc viêm gan nêu trên thường có biểu hiện đau bụng, tiêu chảy, nôn mửa và men gan tăng cao rõ rệt.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, bệnh này xảy ra ở trẻ từ 1 tháng tuổi đến 16 tuổi.
Tuy nhiên, phần lớn các bệnh nhân được ghi nhận đến thời điểm hiện tại là trẻ em dưới 5 tuổi.
Báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới vào hôm 23 tháng 4 cho thấy, trong số 169 trẻ mắc viêm gan bí ẩn, gần một nửa trẻ dương tính với adenovirus.
Thêm vào đó, tại Anh, nơi có số ca viêm gan bí ẩn được báo cáo nhiều nhất, gần đây cũng ghi nhận sự gia tăng đáng kể các trường hợp nhiễm adenovirus trong cộng đồng.
Do vậy, adenovirus hiện là tác nhân được nghi ngờ nhiều nhất gây ra bệnh viêm gan bí ẩn.
Ngoài ra, 70% trẻ em mắc bệnh viêm gan bí ẩn tại Anh sống trong gia đình có nuôi chó hoặc từng tiếp xúc với loài thú cưng này trước khi mắc bệnh.
Chúng tôi thấu hiểu cảm giác lo lắng của các phụ huynh.
Việc trang bị những thông tin về căn bệnh viêm gan bí ẩn là rất quan trọng trước bối cảnh thông tin về căn bệnh còn hạn chế như hiện nay.
Mong rằng các phụ huynh sẽ tỉnh táo trong việc tiếp nhận thông tin.
Các bậc cha mẹ chỉ nên nhận thông tin trên các trang báo chính thống để tránh lo lắng hoang mang, gây ảnh hưởng tới con trẻ.